Chương trình xin được tiếp tục với các tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Thưa quý vị, hướng tới kỷ niệm 62 năm ngày truyền thống của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Mùng 4 tháng 10 năm 1961, mùng 4 tháng 10 năm 2000.
Chiều ngày hôm qua mùng 3 tháng 10, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã đến thăm chúc mừng lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ nói chung.
Đội chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khu vực 2 nói riêng.
Cùng dự có Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an cùng lãnh đạo Công an thành phố Hà Nội và các đơn vị nghiệp vụ.
Đội chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khu vực số 2 với nhiệm vụ thực hiện công tác chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Các vụ cháy nổ, tai nạn sự cố trên địa bàn các quận, huyện Cầu Giấy, Nam Từ Liêm, Bắc Từ Liêm, Hoài Đức, Đan Phượng.
Đây là địa bàn có nhiều khu dân cư với mật độ dân số đông, nhiều nhà cao tầng, khu cụm công nghiệp, làng nghề.
Tiềm ẩn nhiều nguy cơ cháy nổ.
Kể từ khi được thành lập tháng 8 năm 2018 đến nay, đội chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khu vực số 2 đã tiếp nhận 379 tin báo cháy và cứu nạn cứu hộ.
Trực tiếp tham gia tổ chức chữa cháy và cứu nạn cứu hộ 286 vụ việc, điều động 600 lượt phương tiện cùng gần 4.000 lượt cán bộ chiến sĩ.
Là một trong những đơn vị tiếp nhận xử lý nhiều tin báo và tổ chức chữa cháy và cứu nạn cứu hộ nhiều nhất toàn công an thành phố Hà Nội.
Chúc mừng những thành tích chiến công của lực lượng.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ nói chung và đội chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khu vực số 2 nói riêng trong thời gian qua.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định những cố gắng nỗ lực đó đã được nhân dân ghi nhận đánh giá cao, trở thành tượng đài trong lòng nhân dân.
Qua đó minh chứng việc xây dựng phong trào toàn dân tham gia phòng cháy chữa cháy đã được tổ chức và phát triển rộng rãi.
Không những vậy, việc thực hiện nhiệm vụ cứu nạn cứu hộ quốc tế với trách nhiệm nhân văn cao cả đã đánh dấu sự trưởng thành lớn mạnh của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Tuy nhiên, Bộ trưởng Tô Lâm cũng nhấn mạnh, kinh tế xã hội ngày càng phát triển thì nguy cơ cháy nổ càng tiềm ẩn, đã có những vụ cháy thương tâm xảy ra.
Do vậy, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ cần tập trung thực hiện quyết liệt nội dung kết luận số 02 của Ban Bí thư.
Nghị quyết số 99 của Quốc hội, chỉ thị số 01 của Thủ tướng Chính phủ về công tác phòng cháy chữa cháy.
Tiếp tục xây dựng phong trào toàn dân tham gia phòng cháy chữa cháy trở thành khí thế lan tỏa đến từng cá nhân, gia đình, khu phố.
Bên cạnh đó, các đơn vị của Bộ, Công an thành phố Hà Nội cần tập trung quan tâm đến lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Từ đào tạo, tập huấn, tinh thông kỹ năng nghiệp vụ đến trang bị phương tiện thiết bị, tiến lên chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Qua đó vừa đảm bảo an toàn cho nhân dân, vừa đảm bảo an toàn cho cán bộ chiến sĩ.
Thưa quý vị, sáng nay ngày 4 tháng 10 tại Hà Nội, Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã có cuộc hội đàm với ngài Gennady Kazakevich, Thứ trưởng Bộ Nội vụ Cộng hòa Belarus.
Nhân dịp ngài Thứ trưởng cùng đoàn đại biểu cấp cao Bộ Nội vụ Cộng hòa Belarus sang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Rồi ok.

Thứ trưởng Nguyễn Văn Long nhấn mạnh, Việt Nam luôn coi trọng quan hệ hợp tác hữu nghị truyền thống với Belarus.
Để quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Cộng hòa Belarus tương xứng với tiềm năng của hai bên.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ đặt ra trong tình hình mới.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Long đề nghị ngay sau khi ký kết kế hoạch hợp tác trong lĩnh vực phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Năm 2024-2025 giữa hai bộ, hai bên tích cực triển khai thực hiện các nội dung chương trình hợp tác.
Nhằm thúc đẩy và tăng cường hơn nữa mối quan hệ, tiếp tục duy trì và tăng cường hợp tác trao đổi đoàn.
Trao đổi thông tin, kinh nghiệm về công tác nghiệp vụ phòng chống khủng bố, an ninh mạng.
Các hoạt động lợi dụng công nghệ cao để xâm phạm an ninh quốc gia, nhất là tội phạm có tổ chức.
Tội phạm xuyên quốc gia, tội phạm vận chuyển trái phép chất ma túy.
Cung cấp danh mục các khóa đào tạo ngắn hạn cho cán bộ Bộ Công an Việt Nam.
Chân thành cảm ơn những tình cảm tốt đẹp, sự đón tiếp trọng thị, thân tình và chu đáo mà Bộ Công an Việt Nam.
Đã dành cho đoàn đại biểu cấp cao Bộ Nội vụ Cộng hòa Belarus, ngài Gennady Kazakevich khẳng định.
Trên cương vị công tác sẽ nỗ lực hết sức, thúc đẩy mạnh mẽ quan hệ hợp tác giữa hai bộ.
Coi đây là nhân tố quan trọng tạo lòng tin và thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa hai quốc gia.
Theo hướng ngày càng hiệu quả, thiết thực hơn trên các lĩnh vực mà cả hai bên cùng quan tâm.
Đáp ứng nhu cầu phát triển và mang lại lợi ích cho nhân dân hai nước.
Ngay sau khi kết thúc hội đàm, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long và ngài Gennady Kazakevich.
Đã ký kết kế hoạch hợp tác trong lĩnh vực phòng chống tội phạm xuyên quốc gia năm 2024-2025.
Giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Cộng hòa Belarus.
Sáng nay, đội tuyển cầu mây nữ Việt Nam đã thi đấu xuất sắc trong trận chung kết nội dung đội tuyển 4 người.
Tại ASEAN mười chín.
Qua đó thì mang về tấm huy chương vàng thứ hai cho thể thao Việt Nam.
Trong đội hình thi đấu này thì có Nguyễn Thị Ngọc Huyền sinh năm 1999 là vận động viên của thể thao Công an Nhân dân.
Cô đã tham gia tập luyện tại Trung tâm huấn luyện và thi đấu thể thao Công an Nhân dân từ năm 2000.
Là đương kim vô địch thế giới, trong trận chung kết, cô trò huấn luyện viên Trần Thị Vui đã thi đấu với đội tuyển Indonesia.
Và giành được chiến thắng thuyết phục sau 3 hiệp đấu.
Có mặt tại Trung Quốc, đại diện lãnh đạo Cục Công tác Đảng và Công tác.
Chính trị Bộ Công an và lãnh đạo Trung tâm Huấn luyện và Thi đấu Thể thao Công an Nhân dân.
Đã chúc mừng, đồng thời trao khoản thưởng nóng cho vận động viên Nguyễn Thị Ngọc Huyền.
Đây là vận động viên thi đấu ở vị trí chuyền hai, được xem là linh hồn của đội.
ASEAN 19, Đại hội Thể thao châu Á diễn ra tại Hàng Châu, Trung Quốc.
Có sự tham gia của 45 quốc gia và vùng lãnh thổ với 40 môn thi đấu, 482 nội dung thi đấu.
Tại kỳ ASEAN này, đoàn thể thao Công an Nhân dân có 9 vận động viên tham dự.
Nhân kỷ niệm 22 năm ngày toàn dân tham gia phòng cháy chữa cháy và 62 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Sáng nay ngày 4 tháng 10, Bộ Công an đã tổ chức trưng bày chuyên đề cháy, kỹ năng phòng, chữa và thoát nạn.
Trưng bày chuyên đề cháy, kỹ năng phòng chữa và thoát nạn gồm hơn 650 hiện vật.
Với hai nội dung chính, trưng bày giới thiệu những tài liệu hiện vật lực lượng phòng cháy chữa cháy, chiến đấu, hy sinh, phục vụ công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Giới thiệu những tài liệu hình ảnh một số vụ cháy nổ gần đây gây thiệt hại lớn và tổ chức các hoạt động trải nghiệm, tuyên truyền, hướng dẫn trực tiếp về cách phòng chống cháy nổ, kỹ năng thoát hiểm, thoát nạn.
Đây là một hoạt động thiết thực đến cộng đồng xã hội.
Với thông điệp, mỗi người dân là một chiến sĩ trên mặt trận phòng cháy chữa cháy, chung tay cùng lực lượng công an góp phần giữ cho cuộc sống bình yên.
Trưng bày chuyên đề sẽ mở cửa phục vụ công chúng từ ngày 4 tháng 10 đến ngày 14 tháng 10 năm 2022.
Thưa quý vị và các bạn, ra đời năm 1961 khi Chủ tịch Hồ Chí Minh ký lệnh công bố pháp lệnh quy định việc quản lý của nhà nước đối với công tác phòng cháy chữa cháy.
Trải qua 62 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã vượt qua mọi khó khăn gian khổ, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Trong muôn vàn thử thách chông gai, từ những tháng năm chiến tranh khốc liệt nhất cho đến ngày hôm nay, tinh thần chiến đấu kiên cường, dũng cảm trên trận tuyến với giặc lửa, sẵn sàng hy sinh và không bao giờ chùn bước để bảo vệ nhân dân đã hun đúc nên truyền thống của một lực lượng anh hùng.
Trong những năm tháng chiến tranh khốc liệt nhất, khi đế quốc Mỹ tập trung đánh phá các trận địa tên lửa phòng không, kho xăng dầu, khu dân cư, bệnh viện, nhà máy điện, những người lính cảnh sát phòng cháy chữa cháy vẫn bám trụ ngày đêm để bảo vệ thủ đô giữa làn mưa bom bão đạn.
19 tuổi, vừa bước chân vào lực lượng, chiến sĩ Đỗ Văn Sơn đã dũng cảm kiên cường với trận thử lửa đầu tiên trong đời, tham gia chữa cháy kho xăng và tổng kho kim khí hóa chất Đức Giang ngày 16 tháng 4 năm 1972. Sự kiện đã đi vào lịch sử của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy, được Chủ tịch Hồ Chí Minh gửi thư khen ngợi. Ba anh em chúng tôi là xung phong đi đầu tiên với cái xe ba bánh, xe từ ca cần ba người là chúng tôi đi luôn. Bước vào một cái trận vô cùng ác liệt như vậy, thì tự nhiên là mình cảm.